Kính chào quý vị, Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng vừa ra quyết định tạm giữ đối tượng Phạm Ngọc Hùng.
Sinh năm 1992, trú tại xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình về hành vi chống người thi hành công vụ.
Chiều qua, đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Ngô Quyền phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hải An.
Tiến hành lập chốt kiểm tra nồng độ cồn tại tuyến đường Phủ Thượng Đoạn.
Lúc này có hai nam thanh niên đi xe máy theo hướng từ đường Phủ Thượng Đoạn về đường Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Tuy nhiên, khi tổ công tác ra tín hiệu dừng xe thì hai nam thanh niên đã không chấp hành hiệu lệnh mà bất ngờ tăng ga phóng nhanh lạng lách.
Và đã đâm xe làm bị thương Thượng úy Nguyễn Minh Thắng và Thiếu tá Lê Doãn Minh là cán bộ thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Ngô Quyền.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ và xác minh lái xe đâm vào hai cán bộ cảnh sát giao thông là đối tượng Phạm Ngọc Hùng.
Và tiến hành tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép, Nguyễn Bá Hiếu, trú tại bản Tân Lập, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La ra quyết định khởi tố.
Quá trình điều tra, đối tượng khai nhận trước đây đã từng sang Lào làm thuê, sau đó về Việt Nam đưa ra thông tin tuyển lao động sang Lào.
Với mức lương từ 15 đến 18 triệu đồng một tháng.
Đến cuối tháng 6 năm 2022, Hiếu đã tiếp cận được Hoàng Xuân Đức sinh năm 2003, trú tại bản Nà Hò, xã Mường Sai, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Và tổ chức cho Đức xuất cảnh trái phép sang Lào.
Để qua mắt lực lượng chức năng, đối tượng Hiếu đã đưa Đức đến cửa khẩu Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị, sau đó đi theo đường tiểu ngạch để sang Lào trái phép.
Mặc dù không phải là địa bàn phức tạp về ma túy, thế nhưng thời gian qua tình hình mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa có chiều hướng gia tăng.
Đáng chú ý là tình trạng các đối tượng thuê các khu nhà nghỉ, nhà trọ để hoạt động mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Tập trung làm tốt công tác nắm tình hình, lực lượng công an đã triển khai nhiều biện pháp nhằm đấu tranh có hiệu quả với tội phạm và tệ nạn ma túy.
Ngày 23 tháng 10, Công an thành phố Cam Ranh.
Đã tiến hành bắt giữ đối tượng Nguyễn Tân Vũ, chú xã Cam Thành Bắc, huyện Cam Lâm để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp căn nhà nơi đối tượng Vũ thuê ở tại tổ dân phố Nghĩa Bình, phường Cam Nghĩa, công an Cam Ranh phát hiện thu giữ nhiều tăng vật, trong đó có nhiều chất tinh thể màu trắng.
Cũng tại một căn nhà trọ ở tổ dân phố Hòa Bình, phường Cam Nghĩa, ngày 29 tháng 8, Công an thành phố Cam Ranh phối hợp với Công an phường Cam Nghĩa.
Tiếp tục bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Nhơn, chú xã Cam Hòa, huyện Cam Lâm để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra căn phòng trọ là nơi ở của Nguyễn Thành Nhơn, lực lượng công an phát hiện một bịch ni lông bên trong có chứa gần 40 gram ma túy đá.
Phường Cam Nghĩa có nhiều cái cơ sở kinh doanh có điều kiện như khách sạn, nhà nghỉ, nhà trọ và cái karaoke.
Đây là cái nơi mà tội phạm ma túy thường lợi dụng để hoạt động mua bán cũng như là tàng trữ.
Các đối tượng thường là những cái từ nơi khác đến địa bàn hoạt động, chọn những cái nơi là xa khu dân cư để tránh cái tầm kiểm soát của lực lượng công an.
Bên cạnh đó, công tác cảm hóa, giáo dục các đối tượng trong diện quản lý cũng được lực lượng công an phường chú trọng thực hiện.
Nhằm làm tốt công tác phòng ngừa, ngăn chặn sự gia tăng của tội phạm và tên nạn ma túy.
Thời gian qua, Công an phường Cam Nghĩa cũng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát đối với các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Nhất là các khu nhà trọ, nhà nghỉ trên địa bàn. Đồng thời chủ động phối hợp với các ban ngành, đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân chấp hành nghiêm pháp luật và tích cực tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Trong thời gian qua, Công an phường đã chủ động phối hợp với hệ thống chính trị và được sự quan tâm của cấp ủy.
Chính quyền địa phương cũng đã làm tốt công tác tuyên truyền, nhất là đối với các trường học về lĩnh vực ma túy học đường.
Cũng như trên các tổ dân phố và đặc biệt là các cơ sở kinh doanh.
Điều kiện như nhà nghỉ, karaoke, khách sạn và đặc biệt là một số các cái nhà trọ thuê dài hạn và phát huy cái tinh thần cảnh giác.
Cũng như là kịp thời phản ánh các thông tin liên quan tới tội phạm đến cho lực lượng công an để kịp thời có cái biện pháp triệt xóa.
Cũng như xử lý theo quy định của pháp luật, góp phần đem lại cái bình yên, ổn định cho cuộc sống của người dân.
Theo lực lượng công an, việc các đối tượng phạm tội thường lợi dụng nhà nghỉ, nhà trọ.
Để hoạt động, một phần là do các chủ nhà nghỉ, nhà trọ.
Chưa có biện pháp quản lý chặt chẽ, còn lơi lỏng trong khâu kiểm tra khách thuê nhà.
Chính vì vậy, để góp phần đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy.
Bên cạnh nỗ lực của lực lượng chức năng, chủ các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Cũng cần nêu cao tinh thần cảnh giác để tội phạm ma túy, người nghiện.
Không có cơ hội lợi dụng cơ sở của mình để hoạt động.
Khi được nạn nhân nhờ rút tiền giúp từ thẻ ATM.
Đối tượng đã bí mật chuyển tiền từ tài khoản của người này sang tài khoản của mình.
Công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trương Ngọc Toàn, 37 tuổi, trú tại phường An Cựu, thành phố Huế về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, một người đàn ông đến cây ATM ở phường Tây Lộc để rút tiền.
Tại đây người này gặp Trương Ngọc Toàn và nhờ rút tiền hộ.
Toàn đã bí mật chuyển số tiền 4 triệu 500 nghìn đồng từ tài khoản của nạn nhân sang tài khoản của mình.
Sau đó Toàn rút 4 triệu đồng đưa cho nạn nhân và bỏ đi.
Đến khi phát hiện bị mất tiền trong tài khoản, nạn nhân đã trình báo sự việc đến cơ quan công an.
Được biết Toàn là đối tượng đã từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời gian gần đây, tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng có chiều hướng gia tăng.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Thủ đoạn cũ nhưng nhiều nạn nhân mới vẫn sập bẫy do bị thao túng tâm lý và mất cảnh giác.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn đã tiếp nhận trình báo của một người phụ nữ.
Chú huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Cạn, về việc bị lừa đảo chiếm đoạt số tiền 870 triệu đồng.
Khoảng cuối tháng 9 năm 2023, chị này nhận được lời mời kết bạn trên mạng xã hội Facebook.
Của một tài khoản tên Vũ Trung Quyền, tự giới thiệu đang làm việc cho một công ty kinh doanh.
Cờ bạc tại Singapore.
Qua tin nhắn, đối tượng rủ dê người phụ nữ lập tài khoản tại trang web có tên miền.
Để đầu tư.
Khi chỉ lập tài khoản để truy cập vào thì là trang web có nội dung đánh bạc, cá cược trực tuyến.
Ngày 15 tháng 10, chị đã nạp vào tài khoản bằng cách chuyển khoản vào tài khoản của các đối tượng.
Tổng số tiền 82 triệu đồng.
Đến dạng sáng ngày 16 tháng 10, chị rút về tài khoản ngân hàng được 105 triệu đồng.
Do tin tưởng đối tượng, từ ngày 16 tháng 10 đến ngày 26 tháng 10, người phụ nữ này tiếp tục nạp vào tài khoản trên trang web nhiều lần.
với tổng số tiền 870 triệu đồng, nhưng sau đó không rút ra được. Đề nghị người dân khi mà tham gia vào không gian mạng thì đặc biệt là lưu ý là không thực hiện các cái nội dung liên quan đến việc chuyển tiền qua mạng, chuyển tiền đến những cái người mà chúng ta không rõ nhân thân lai lịch. Và đặc biệt là khi mà có nội dung liên quan đến chuyển tiền thì chúng ta phải tiến hành xác minh xem người đó có đúng tên, đúng chính chủ và có phải là người quen không, hay là bằng các cái thủ đoạn lừa đảo các đối tượng đã tiến hành hack nick Zalo hay là Facebook, sau đấy là thực hiện các hoạt động lừa đảo khác. Cái việc lừa đảo của những đối tượng lừa đảo trên không gian mạng thì vẫn còn có hiện tượng là xảy ra. Nhưng tuy nhiên với sự đề cao cảnh giác của đặc biệt là của đội ngũ giao dịch viên, do vậy là chúng tôi đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời để không để cho những đối tượng lừa đảo khách hàng đến chuyển tiền cho bọn lừa đảo. Và thứ hai nữa là chúng tôi cũng kịp thời phối hợp báo cáo ngay với công an tỉnh và công an huyện để chúng tôi có cái quy chế phối hợp được điều chỉnh ở cái kỳ tới thì sẽ được điều chỉnh tốt hơn để cho chúng ta.